Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ đầu năm đến nay, các thành phần kinh tế đã tạo ra hơn 60.000 việc làm mới cho người lao động.
Đây là con số vừa được Trung tâm Giới thiệu Việc làm Tp Hcm đưa ra.
Trong tháng 5 năm 2019, các thành phần kinh tế trên địa bàn thành phố đã giải quyết việc làm cho 28.981 lượt lao động.
Tăng 2% so với tháng trước.
Tính chung từ đầu năm đến nay đã giải quyết việc làm cho 132.606 lượt lao động.
Thành phố đã tạo ra 60.403 chỗ việc làm mới, đạt 46,5% so với kế hoạch năm 2015.
Bên cạnh đó, các chính sách bảo hiểm thất nghiệp tiếp tục được triển khai kịp thời, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Đã có 37.000 trường hợp đến thông báo có việc làm.
Ngành chức năng của thành phố tiếp tục tăng cường rà soát dữ liệu báo cáo lao động, biến động lao động tại các doanh nghiệp.
Để hạn chế việc người lao động đã có việc làm nhưng vẫn nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp.